các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các báo cáo từ bác sĩ chuyên khoa trên toàn nước Mỹ ghi nhận số lượng thai phụ mắc COVID-19 nghiêm trọng tăng cao chưa từng có, nhất là khi biến chủng Delta đang bùng phát mạnh. Nhiều biến chứng nguy hiểm trong thai kỳ. Theo tiến sĩ Elie Ragdale, giám đốc khoa nhi, Bệnh viện Đại học Trung tâm Y tế Ohio, Mỹ, người không tham gia nghiên cứu cho biết.
Chúng ta đang chứng kiến rất nhiều biến chứng trong thai kỳ do bà mẹ bị mắc COVID-19.
Nó gây sinh non, huyết áp cao bất thường ở phụ nữ mang thai cũng như sẩy thai.
Một trong hai nghiên cứu phân tích kết quả của hơn 1,2 triệu thai phụ trên khắp nước Mỹ.
Từ tháng 3 năm 2020 và tháng 9 năm 2021.
Trước đại dịch, tỷ lệ thai chết lưu rất hiếm với tỷ lệ chỉ 0,59%.
Sau đại dịch, tỷ lệ này ở sản phụ không mắc covid.
19 cũng không tăng quá nhiều, chỉ ở mức 0,64%.
Tuy nhiên, ở những phụ nữ mang thai kèm theo mắc COVID-19.
Con số này tăng lên gấp rưỡi với 0,98%, theo báo cáo từ CDC.
Điều đáng lo hơn nữa khi biến chủng Delta chiếm đa số trong các ca bệnh tại Mỹ vào tháng 7.
Tỷ lệ thai chết lưu tăng lên theo cấp số nhân với 2,7%.
Xét về tổng thể, thai chết lưu là hiện tượng hiếm gặp.
Song, trong những thai phụ mắc COVID-19, nguy cơ thai chết lưu tăng lên rõ rệt.
Và cho thấy mối liên quan mật thiết với biến chủng Delta, nghiên cứu viết.
Các tác giả không kết luận biến chủng Delta khiến thai nhi chết lưu nhiều hơn.
Tuy nhiên, ngày càng nhiều bác sĩ sản khoa ghi nhận sự khác biệt về lượng oxy thai nhi có thể hấp thụ.
Phụ thuộc vào việc bà mẹ có được chẩn đoán mắc COVID-19 hay chưa.
Sự khác biệt này được đánh giá là rất đáng chú ý.
Theo tiến sĩ Ragdale, bà và các đồng nghiệp của mình đã chứng kiến tình trạng thai nhi bị thiếu oxy.
Máu giàu oxy khó được đưa vào bào thai.
Oxy là nguồn sống của trẻ trong thai kỳ.
Do đó, nhóm chuyên gia cho rằng điều này có thể lý giải nguyên nhân.
Làm gia tăng các ca chết lưu nhiều hơn ở F0 là phụ nữ mang thai.
Các chuyên gia cho biết, phân tích của CDC không đánh giá tình trạng tiêm chủng vaccine COVID-19.
Xong, phụ nữ mang thai chưa tiêm phòng.
Có thể có nguy cơ đặc biệt cao.
Theo số liệu của CDC, vào tháng 7, thời kỳ trỗi dậy của biến chủng Delta và đỉnh dịch ở Mỹ.
Chỉ dưới 1/3 phụ nữ mang thai được tiêm vaccine COVID-19.
Trong số 34.016 F là thai phụ, 348 người đã bị sẩy thai.
nCoV khiến phụ nữ mang thai có nguy cơ tử vong cao hơn.
Đây là kết luận thứ hai trong các nghiên cứu mới của CDC.
nCoV có thể gây tử vong cho bà mẹ.
Đặc biệt khi các sản phụ có tình trạng sức khỏe tiềm ẩn, mắc bệnh lý mãn tính khác.
Theo một báo cáo riêng của CDC được công bố vào ngày 19 tháng 11.
Đã xem xét 15 trường hợp tử vong ở những F0 là phụ nữ mang thai tại Mississippi.
Gần như 100% bệnh nhân đều mắc sẵn các bệnh lý mãn tính như huyết áp cao, tiểu đường.
Đặc biệt, không ai trong tất cả bệnh nhân này được tiêm chủng vaccine COVID-19.
Điều này càng dấy lên lo ngại của giới chuyên gia.
Cho sức khỏe, an toàn của phụ nữ mang thai trong đại dịch.
Theo tiến sĩ Jasakeba Henderson, Phó Giám đốc Y tế và Sức khỏe thuộc March of Dimes.
Các bằng chứng hiện có cho thấy không có nguy cơ sảy thai, ảnh hưởng thai nhi do vaccine COVID-19.
Tất cả vaccine COVID-19 được cấp phép hiện tại đều an toàn với phụ nữ mang thai.
Ngày 30 tháng 9, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC ban hành hướng dẫn.
Cập nhật về tiêm chủng vaccine COVID-19.
Trong bản cập nhật mới nhất, lần đầu tiên CDC Mỹ cảnh báo khẩn cấp về việc tất cả phụ nữ mang thai đều nên tiêm vaccine COVID-19.
Trong hướng dẫn mới, CDC khuyến cáo tất cả phụ nữ mang thai, không phân biệt tuần tuổi của thai nhi.
Đang cho con bú, người sắp có bầu hoặc người muốn mang thai trong thời gian tới, hãy tiêm vaccine càng sớm càng tốt.
Dữ liệu từ mạng lưới giám sát về nhập viện liên.
Quan đến COVID-19, CovidNet, cho thấy khoảng 97% bà bầu phải nhập viện khi mắc COVID-19 đều chưa được tiêm chủng.
Đặc biệt, nguy cơ nhập viện ở những phụ nữ mang thai chưa được tiêm chủng cao gấp 2 lần, nguy cơ tử vong tăng 70%.
Bên cạnh những rủi ro về bệnh nặng, tử vong, những người mang thai còn có nguy cơ cao bị sinh non.
Thai chết lưu, rối loạn đông máu, trẻ dễ gặp vấn đề khác như nhiễm trùng, phải điều trị hồi sức cấp cứu.
Mặc dù mang thai là nhóm dễ bị tổn thương trước COVID-19, tỷ lệ tiêm chủng cho những người này ở Mỹ vẫn rất thấp.
Số liệu từ CDC cho thấy, tính đến ngày 18 tháng 9, chỉ khoảng 31% phụ nữ mang thai được tiêm chủng vaccine COVID-19 đầy đủ.
Tình hình COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp trên toàn cầu. Vì vậy, tất cả mọi người hãy tiêm vaccine phòng COVID-19 trước khi quá muộn.
Vaccine phòng COVID-19 giúp ngăn chặn sự lây truyền của virus, giúp giảm nguy cơ nhập viện.
Vì vậy, hãy tiêm phòng ngay bây giờ.
Ngoài các khuyến cáo, vậy làm thế nào để giữ được an toàn?
Điều tốt nhất chúng ta có thể làm để giữ an toàn cho bản thân và những người khác khỏi mắc COVID-19 là thực hiện nghiêm các khuyến cáo phòng bệnh, đặc biệt là tiêm vaccine ngay bây giờ trước khi quá muộn.
Nên nhớ, nếu đã nhiễm COVID-19 và bị bệnh, vaccine sẽ không có tác dụng làm giảm các triệu chứng.
Tuy nhiên, đối với những người hiện đã được tiêm chủng đầy đủ.
Các chuyên gia khuyên vẫn nên đeo khẩu trang và tránh xa nơi đông người.
Việt Nam chúng ta sẽ phải tiếp tục chống dịch COVID-19 trong thời gian dài và dần hình thành nếp sống, ứng xử phù hợp trong điều kiện có dịch bệnh.
Tiếp tục áp dụng các biện pháp cơ bản phòng chống dịch trong trạng thái bình thường mới như.
Đeo khẩu trang khi ra khỏi nhà, tại các nơi công cộng và trên các phương tiện giao thông công cộng.
Thường xuyên rửa tay bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn tay.
Hạn chế tụ tập đông người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện, giữ khoảng cách an toàn khi tiếp xúc.
Để chủ động phòng chống dịch COVID-19 trong trạng thái bình thường mới.
Bộ Y tế mong muốn và kêu gọi mỗi người dân Việt Nam cùng nhau thực hiện chung sống an toàn với đại dịch COVID-19.
Bộ Y tế gửi đến bạn thông điệp 5K: khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tụ tập, khai báo y tế với các nội dung chính sau đây.
Đeo khẩu trang vải thường xuyên tại nơi công cộng, nơi tập trung đông người, đeo khẩu trang y tế tại các cơ sở y tế, khu cách ly.
Rửa tay thường xuyên bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn tay, vệ sinh các bề mặt, vật dụng thường xuyên tiếp xúc như tay nắm cửa, điện thoại, máy tính bảng, mặt bàn, mặt ghế, giữ vệ sinh, lau rửa và để nhà cửa thông thoáng.
Giữ khoảng cách khi tiếp xúc với người khác.
Không tụ tập đông người.
Khai báo y tế.
Thực hiện khai báo y tế trên ứng dụng PC Covid.
Khi có dấu hiệu sốt, ho, khó thở, hãy gọi điện cho đường dây nóng của Bộ Y tế 1900 9095 hoặc đường dây nóng của y tế địa phương để được tư vấn, hỗ trợ, hướng dẫn đi khám bệnh, đảm bảo an toàn.